Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm và làm việc với Ban chấp hành Đảng bộ.
Thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã khái quát kết quả nổi bật.
Trong phát triển kinh tế xã hội, thu hút đầu tư nước ngoài, kết quả giảm nghèo.
Công tác chăm lo cho người dân tộc vùng thiểu số, công tác xây dựng Đảng và công tác đối ngoại.
Của Đảng, Nhà nước thời gian vừa qua. Vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế tiếp tục được khẳng định.
Việt Nam trở thành nơi hấp dẫn của các nhà đầu tư nước ngoài.
Sau khi nghe báo cáo kết quả phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng của thành phố Bảo Lộc.
Trong năm 2019, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao những thành tựu mà Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân thành phố Bảo Lộc đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Đồng thời tin tưởng trong năm 2020 và những năm tiếp theo.
Thành phố Bảo Lộc sẽ tiếp tục có sự phát triển vững mạnh hơn nữa.